Sáng nay, ngày 19 tháng 6, nhiều khu vực trên địa bàn của quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh.
Đã được gỡ phong tỏa sau 15 ngày cách ly để phòng chống dịch Covid 19.
Trong đó có hẻm 854 đường Thống Nhất, nơi có hơn 20 ca dương tính.
Theo đó, Ủy ban nhân dân phường 15 quận Gò Vấp ra thông báo kết thúc thời gian cách ly y tế.
Phòng chống dịch Covid 19 tại hẻm số 854 đường Thống Nhất trên diện rộng.
Để thu hẹp các hộ dân còn có nguy cơ tiềm ẩn mầm bệnh.
Trước khi ngừng phong tỏa. Toàn bộ cư dân ở đây đã được lấy mẫu xét nghiệm lần 3.
Và đều cho kết quả âm tính, sức khỏe của người dân ổn định.
Hiện lực lượng chức năng tiếp tục khuyến cáo đến người dân hạn chế ra đường.
Và tuân thủ các biện pháp phòng dịch trong cộng đồng.
Đồng thời cử lực lượng đảm bảo an ninh trật tự tuyệt đối tại các điểm còn đang tiếp tục phong tỏa.
Trước đó vào ngày 4 tháng 6, quận Gò Vấp đã phong tỏa toàn bộ hẻm.
Do có ca dương tính với Covid 19 liên quan đến điểm nhóm truyền giáo Phục Hưng.
Sau 15 ngày, tình hình dịch ở đây đã được kiểm soát tốt.
Dự kiến trong ngày mai, nhiều khu vực trên địa bàn sẽ tiếp tục được gỡ phong tỏa.
Sau khi có kết luận đảm bảo an toàn trong công tác phòng chống dịch.